Cơ quan quản lý thảm họa Thổ Nhĩ Kỳ thông báo đã chấm dứt công tác cứu nạn cứu hộ động đất tại tất cả các tỉnh.
Ngoại trừ hai tỉnh chịu ảnh hưởng nặng nhất do trận động đất hôm 6 tháng 2.
Công tác cứu hộ sẽ vẫn được tiến hành tại hai tỉnh là Kahramanmaras và Hatay.
Các nỗ lực tìm kiếm và cứu nạn cũng đang được duy trì tại khoảng 40 tòa nhà của các tỉnh này.
Song theo cơ quan quản lý thảm họa Thổ Nhĩ Kỳ, con số này sẽ giảm xuống trong ngày hôm nay là ngày 20 tháng 2.
Các trận động đất và dư chấn nguy hiểm đã diễn ra cách đây đúng 2 tuần tại Thổ Nhĩ Kỳ và Syria.
Cơ quan thống kê Thổ Nhĩ Kỳ cho biết là có khoảng 345.000 căn hộ chung cư bị phá hủy, 105 tòa nhà đổ sập.
Hiện hơn 8.000 người đã được đưa ra khỏi những đống đổ nát một cách an toàn, trong khi hơn 81.000 người bị thương đã được xuất viện.
Ngoài các hoạt động tìm kiếm cứu nạn, ưu tiên hiện nay của chính phủ Thổ Nhĩ Kỳ là hỗ trợ những người sống sót.
Khi hàng chục nghìn người đang phải vật lộn để đáp ứng các nhu cầu cơ bản trong tiết trời giá buốt của mùa đông.